Lầu Năm Góc vừa công bố gói viện trợ quân sự trị giá 400 triệu đô la Mỹ cho Ukraine.
Trong đó sẽ bao gồm 4 tổ hợp phòng không tầm thấp và có khả năng cơ động cao Avenger.
Cũng như các tên lửa đất đối không Stinger dùng cho 4 tổ hợp này.
Đây là lần đầu tiên Washington cung cấp cho Kiev hệ thống phòng không Avenger.
Cũng trong gói viện trợ lần này còn có tên lửa dành cho các tổ hợp phòng không HOTS.
Mà Tây Ban Nha trước đó đã chấp thuận cung cấp cho Ukraine.
Cùng với đạn pháo và đạn cối, rocket dành cho các hệ thống rocket pháo binh cơ động cao HIMARS.
Và hơn 20 triệu viên đạn dành cho các loại vũ khí hạng nhẹ.
Chi phí sửa chữa các tên lửa HOTS sẽ được chi từ nguồn ngân sách dành cho sáng kiến hỗ trợ an ninh Ukraine.
Trong khi những mặt hàng quân sự khác sẽ được lấy từ các kho hiện hành của quân đội Mỹ.
Với gói viện trợ mới thì tổng ngân sách hỗ trợ an ninh của Mỹ dành cho Ukraine đã lên tới 18,6 tỷ đô la Mỹ kể từ tháng 2 năm nay.